Tỉnh Hà Nam hiện có 65 làng nghề được công nhận, trong đó có 35 làng nghề truyền thống và 30 làng nghề phân bổ rải rác tại các địa phương trong tỉnh.
Trước yêu cầu đổi mới công nghệ và sự phát triển của cách mạng công nghệ 4.0, các làng nghề của tỉnh Hà Nam đã và đang tích cực ứng dụng khoa học công nghệ mới vào sản xuất. Cũng là một làng nghề truyền thống lâu đời của tỉnh, trong những năm gần đây, sản phẩm thêu gen Thanh Hà, huyện Thanh Liêm ngày càng được cải tiến cả về chất lượng và mẫu mã nên đã mở rộng được nhiều thị.

Để có được điều này chính là nhờ các hộ dân làm nghề đã tích cực đầu tư máy móc, thiết bị hiện đại vào sản xuất, tự động hóa nhiều khâu sản xuất. Khi mình chưa đầu tư cái máy móc này thì mình muốn làm ra một cái sản phẩm này thì mình phải đi làm tay.
Mình phải trục lên cái khung ghẹn mình làm tay thì nó sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Còn khi nó có máy móc này rồi thì mọi công đoạn mình giải quyết nó sẽ nhanh hơn.
Về tiến độ công việc thì làm máy nó sẽ nhanh hơn làm tay rất nhiều.
Để hỗ trợ các làng nghề, chương trình khuyến công của tỉnh Hà Nam đã trích ngân sách hỗ trợ các cơ sở công nghiệp nông thôn nói chung.
Và các cơ sở sản xuất trong làng nghề nói riêng đổi mới trang thiết bị máy móc sản xuất.
Việc hỗ trợ trực tiếp vào đầu tư đổi mới máy móc thiết bị đã tạo động lực cho các đơn vị mạnh dạn đầu tư đổi mới máy móc thiết bị tiên tiến.
Giúp giảm giá thành sản phẩm.
Doanh thu của các làng nghề truyền thống và làng nghề trong năm 2017 đạt trên 1.300 tỷ đồng.
Thu hút gần 20.000 lao động với mức thu nhập bình quân 3,5 triệu đồng một người một tháng.
Trung tâm Khuyến công và Xúc tiến Thương mại tỉnh Hà Nam tiếp tục đồng hành hỗ trợ các cơ sở công nghiệp nông thôn.
Một số nội dung như sau.
Nhất là hỗ trợ xây dựng mô hình trình diễn kỹ thuật, ứng dụng máy móc thiết bị tiên tiến.
Tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất tiểu thủ công nghiệp làng nghề.
Cái thứ hai là hỗ trợ nâng cao nhận thức và năng lực sản xuất.
Áp dụng sản xuất sạch hơn trong sản xuất công nghiệp thông qua các hoạt động đào tạo, tư vấn và tập huấn.
Ba là hỗ trợ di rời các cơ sở công nghiệp nông thôn gây ô nhiễm môi trường từ các làng nghề và cụm công nghiệp tập trung.
Cái thứ tư là hỗ trợ phát triển các sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu.
Và cái cuối cùng là hỗ trợ các cơ sở công nghiệp nông thôn tham gia các hội chợ triển lãm trong và ngoài nước.
Nhằm mở rộng thị trường và tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư.
Với mục tiêu phấn đấu mỗi năm có từ 3 đến 5 làng nghề được công nhận và hỗ trợ đào tạo nguồn nhân lực cho làng nghề.
Chuyển đổi nghề cho các làng nghề có thu nhập thấp để đến năm 2020 đào tạo nghề cho khoảng 3.000 lao động.
Các cơ quan chức năng.
Tỉnh Hà Nam cần có chính sách ưu đãi trong vay vốn, tiếp cận công nghệ cho các hộ sản xuất làng nghề.
Trở thành trung gian, cầu nối trong việc đặt hàng, chuyển giao những ứng dụng công nghệ tiên tiến vào sản xuất.
Đồng thời thường xuyên tổ chức các lớp đào tạo nâng cao trình độ sử dụng và quản lý công nghệ cho người lao động làng nghề.
Tăng cường tuyên truyền, khuyến khích các hộ sản xuất đầu tư, đổi mới công nghệ, tiếp cận thị trường, tăng tính cạnh tranh cho sản phẩm.